Dân. Một cái nhóm ấy là đua xe trái phép và có hẹn nhau giải quyết mâu thuẫn, có cả vũ khí và hung khí, nên là các bác đang làm trật tự để làm, nói chung là giữ bình yên cho nhân dân. Bọn em là người dân thì cũng rất là hoan nghênh. Sau hơn một tuần triển khai kế hoạch, sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Phòng cảnh sát cơ động đã phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Thanh Hóa.
Phát hiện bắt giữ, xử lý 49 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Phát hiện thu giữ 5 dao kiếm, bình xịt hơi cay.
Các đối tượng bị bắt giữ, xử lý, đa số là những thanh niên ham chơi đua đòi.
Thường xuyên tụ tập thành từng nhóm, điều khiển xe mô tô, xe máy với tốc độ cao.
Lạng lách, đánh võng, không đội mũ bảo hiểm, sử dụng rượu bia trước khi điều khiển phương tiện.
Trở quá số người quy định, không mang biển số xe.
Thậm chí có cả các đối tượng mang theo hung khí nguy hiểm, sẵn sàng chống trả lực lượng truy bắt.
Trong thời gian tới là chúng tôi sẽ sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Và phối hợp với các lực lượng để đấu tranh triệt để với các đối tượng này.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn.
Giao thông trên địa bàn và đảm bảo an ninh trật tự.
Tránh cái việc là các đối tượng gây cái mất an toàn cho những người tham gia giao thông.
Rồi gây mất trật tự nơi công cộng và ổn định tình hình trên thành phố.
Những hành vi ngông cuồng, xem thường pháp luật như các thanh niên trên.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, việc bắt giữ xử lý chỉ là biện pháp bất khả kháng.
Để góp phần giữ gìn an ninh trật tự, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đảm bảo an toàn tính mạng tài sản cho chính mình.
Và mọi người.
Trước tiên, mỗi người dân cần nêu cao ý thức tự giác chấp hành pháp luật.
Khi tham gia giao thông và mỗi gia đình cần quan tâm giáo dục.
Quản lý con em của mình một cách chặt chẽ hơn. Thưa quý vị và các bạn, thời gian qua.
Trên mạng xã hội xuất hiện ngày càng nhiều những video clip ghi lại tình trạng người thi hành công vụ bị tấn công, trong đó chủ yếu là lực lượng công an.
Nhiều cán bộ chiến sĩ công an đã bị thương nặng, thậm chí là hy sinh.
Thống kê số liệu cho thấy số vụ, tính chất, mức độ chống đối.
Thì ngày càng nghiêm trọng, manh động và liều lĩnh.
Đặc biệt thì nhiều đối tượng chống đối đã có những hành vi thể hiện rõ thái độ.
Là coi thường pháp luật, bộc lộ tính chất nguy hiểm côn đồ.
Đánh giá nguyên nhân thì nhiều chuyên gia cho rằng.
Một phần là do các quy định về xử lý tội danh này.
Dù nghiêm minh nhưng chưa đủ sức gian đe.
Và tiểu mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Chúng tôi có mời tới trường quay.
Thiếu tướng Nguyễn Mai Bộ, Ủy viên Thường trực Ủy ban Quốc phòng.
Và an ninh của Quốc hội để cùng phân tích và bình luận về vấn đề này.
Vâng ạ, xin chào và cảm ơn Thiếu tướng đã nhận lời mời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay ạ.
Xin chào quý khán giả Đài Truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng ạ, trước khi đi vào cuộc trao đổi thì mời Thiếu tướng cũng như là quý vị khán giả chúng ta cùng theo dõi một clip của chúng tôi. Không chấp hành hiệu lệnh, chửi bới, thậm chí còn không ngại ngần thẳng tay đánh lực lượng công an. Mới đây nhất, vào chiều ngày 14 tháng 9, Thượng sĩ Nguyễn Văn Mạnh, chiến sĩ phòng cảnh sát cơ động Công an tỉnh Bắc Giang.

Sĩ Nguyễn Văn Mạnh hy sinh khi mới chỉ vừa tròn 23 tuổi. Cũng trong ngày 14 tháng 9, tại tỉnh Sơn La, đồng chí Quảng Văn Sôm.
Công an viên xã Triềng Pắc, huyện Thuận Châu, hy sinh khi truy bắt nghi can tàng trữ ma túy.
Theo báo cáo của Chính phủ về công tác đấu tranh phòng chống tội phạm vi phạm pháp luật năm 2020 cho thấy.
Về tổng thể chung, tình hình vi phạm pháp luật và tội phạm về trật tự xã hội giảm.
Tuy nhiên, một số loại tội phạm nghiêm trọng gia tăng.
Trong đó có tội phạm chống người thi hành công vụ với 369 vụ, tăng 14.
Đặc biệt, xảy ra 285 vụ chống lại lực lượng công an.
Đang thi hành nhiệm vụ, tăng 280%. Đây quả thật là những con số đáng báo động. Vâng ạ, thưa Thiếu tướng ạ, có một thực.
tăng hai trăm tám mươi đây quả thật là những con số đáng báo động
Quy định của pháp luật về việc xử lý cái hành vi chống người thi hành công vụ.
Ở đây chúng ta thấy có hai nhóm biện pháp.
Nhóm biện pháp thứ nhất là xử lý vi phạm hành chính.
Và cái chung nhất của xử lý vi phạm hành chính thì cái quy định tại cái điểm D khoản 1 điều 10 của luật xử lý vi phạm hành chính.
Thì luôn luôn coi cái hành vi chống người thi hành công vụ đó là một tình tiết tăng nặng để mà xử phạt.
Còn cái vấn đề thứ hai đó là việc xử lý bằng hình sự.
Trong bộ luật hình sự hiện nay có 3 tội phạm quy định về xử lý đối với hành vi chống người thi hành công vụ.
Một cụ thể đó là cái điều 330 Bộ luật Hình sự quy định hẳn một tội danh là tội chống người thi hành công vụ.
Hình phạt cao nhất của nó là đến 7 năm tù.
Có thể các bạn coi đây là nhẹ, nhưng cái tội thứ hai đó là quy định tại điều 123 Bộ luật Hình sự.
Là cái tội giết người.
Với cái tình tiết ở cái điểm.
Điểm D khoản 1 ấy thì là ở đây là gì?
Là giết người đang thi hành công vụ hay vì lý do thi hành công vụ của nạn nhân thì hình phạt của nó lên tới tử hình.
Và cái tội thứ ba được quy định ở điều 134 Bộ luật Hình sự, đó là tội cố ý gây thương tích hoặc là gây tổn hại cho sức khỏe người khác.
Thì ở đây có tình tiết là đối với người thi hành công vụ hoặc vì lý do thi hành công vụ.
Nạn nhân thì hình phạt cao nhất đối với tội cố ý gây thương tích này cũng đến tù chung thân.
Như vậy là về phương diện pháp luật thì chúng ta đã có đầy đủ cái kênh.
Biện pháp pháp luật để chúng ta xử lý.
Như chúng ta vừa theo dõi thì có thể thấy là số vụ.
Chống người thi hành công vụ trong những tháng đầu năm 2020 đã tăng tới.

Trong đó thì có tới 285 vụ chống lại lực lượng công.

đồng chí có suy nghĩ gì về sự giết người
Nghĩ gì về sự gia tăng này?
Tôi có thể khẳng định một điều là ở đây là một cái thực trạng đáng báo động.
Về ý thức chấp hành pháp luật.
Của một bộ phận người dân.
Và cái bất luận.
Nó là thế nào?
Thì cái câu chuyện ở đây đó là mọi trường hợp chống người thi hành công vụ.
Thì đây là đều là hành vi vi phạm pháp luật.
Nhẹ thì là ở mức độ vi phạm hành chính.
Mà nặng là vi phạm hình sự.
Để mà chúng ta.
Cần thiết phải xử lý.
Bằng pháp luật.
Một điểm nhỏ nữa nó không phải là tất cả.
Nhưng mà nó cũng là một cái mà chúng ta phải suy nghĩ.
Là nhìn từ phía.
Người thi hành công vụ.
Phải chăng đâu đó.
Là cũng có cá nhân.
Người thi hành công vụ.
Là anh thực hiện cái công vụ của mình không nghiêm túc.
Nó sẽ gây nên cái phản ứng về tâm lý của mặt xã hội.
Thì phải chăng ở đây nó cũng có cái nguyên nhân đó.
Vâng ạ, vậy thì.
Như đồng chí vừa phân tích thì.
Về cái mặt pháp luật.
Chúng ta rõ ràng là có những cái quy định là.
Rõ những cái tội danh này với những cái khung hình phạt này rồi.
Thì liệu rằng.
Cái khung hình phạt này liệu đã đủ sức răn đe?
Mà khiến cho cái tình trạng này liên tục gia tăng cả về mức độ cả số lượng.
Tính chất của các vụ việc hay không ạ?
Tôi cho rằng ở đây nếu nói là không đủ sức răn đe thì ngoài hình phạt tử hình ra thì chúng ta còn hình phạt nào để cho nó.
Nó răn đe hơn.
Thì tôi cho rằng là cái quy định về chế tài xử lý.
Thì đã là nghiêm túc.
Bởi vì nặng nhất là tử hình thôi mà.
Nhưng câu chuyện đặt ra.
Là bây giờ chúng ta có xử lý.
Các trường hợp đấy xảy ra trên thực tế không?
Tôi xem trên mạng YouTube.
Là cái anh chàng gì ở trên Yên Bái ấy.
Tuấn Hoa Hồng phải không?
Liên tục hôm nay ông chửi công an, mai ông chửi công an, ngày kia ông chửi công an.
Thế tại sao chúng ta không xử lý ngay từ đầu đi?
Thế thì rõ ràng ở đây là cái câu chuyện là chúng ta.
Xử lý có nghiêm túc hay không.
Chứ còn hình phạt chế tài chúng ta có đủ hết rồi.
Thế thì tôi cho rằng ở đây thì cái câu chuyện.
Chúng ta phải phát hiện kịp thời.
Và xử lý nó nghiêm túc.
Chắc hẳn là.
Chúng ta thấy cái nạn đua xe mấy năm nay nó cũng sẽ.
Đã giảm đi nhiều.
Thì rõ ràng câu chuyện ở đây là cái việc chúng ta xử lý.
Hay là cái nghị định 100.
Khi mới ra đời.
Chúng ta xử lý nghiêm túc thì cái tình trạng.
Ai đó là uống bia uống rượu rồi.
Đi xe máy, đi ô tô thì rõ ràng cái chuyện đấy là giảm đi rất nhiều, đấy là chúng ta đã có thực tiễn.
Cho nên tôi cho rằng ở đây là câu chuyện.
Là cái việc.
Chúng ta phát hiện để xử lý một cách nghiêm túc.
Và trên một cái thực tế là trong rất nhiều vụ việc xảy ra thì người dân người ta cũng băn khoăn một điều đó là.
Trong những cái trường hợp mà.
Vì sao mà lực lượng thực thi công vụ?
Đặc biệt là công an.
Phải chăng chúng ta không có.
Hay là thiếu những cái biện pháp ngăn chặn mạnh tay nào đó.
Để có thể là làm giảm đi những cái thiệt hại không đáng có, những cái thiệt hại.
Ví dụ như là những vụ mất mát, những hy sinh của các cán bộ chiến sĩ.
Thì phải chăng trong luật định thì.
Chúng ta có quy định gì?
Trong cái trường hợp nào thì.
Lực lượng thực thi pháp luật được quyền nổ súng, được quyền trấn áp lại những cái đối tượng mà.
Chống đối thi hành công vụ như vậy.
Riêng cái câu chuyện nổ súng.
Thì phải khẳng định một điều là hiện nay.
Là trong luật quản lý sử dụng vũ khí.
Cụ thể là điều 23.
Luật quản lý sử dụng vũ khí có hai khoản.
Khoản 1 điều 23 là quy định 5 trường hợp.
Là khi chúng ta giữ gìn an ninh trật tự an toàn xã hội là chúng ta.
Được nổ súng.
Nhưng trước khi nổ súng phải cảnh báo.
Và ở khoản 2.
Của điều 23 luật quản lý sử dụng vũ khí.
Thì quy định 6 trường hợp.
Trong đó có chiến sĩ công an của chúng ta.
Là được phép nổ súng không cần cảnh báo.
Nhưng câu chuyện qua theo dõi thực thi pháp luật ở đây.
Tôi thấy nó có hai vấn đề.
Vấn đề thứ nhất.
Là chính các đồng chí thực thi nhiệm vụ.
Chưa nắm chắc được quy định này.
Chính cái quyền của mình.
Tôi cũng đã từng hỏi.
Là đồng chí có nắm được cái quy định tại.
Của luật quản lý sử dụng vũ khí mà quyền của ông Chí được sử dụng không?
Thì nói thật có anh em không nắm được.
Câu chuyện thứ hai.
Động đến nổ súng.
Sẽ gây ra cái hệ quả.
Đó là bị thương, bị chết người.
Đối với nạn nhân.
Thì có những anh em là cũng cảm thấy.
Không muốn áp dụng cái đó.
Cho nên nếu nói.
Về cơ chế.
Quy định của pháp luật.
Thì tôi khẳng định pháp luật đã có đầy đủ.
Câu chuyện của nó là bây giờ.
Chúng ta có hiểu hết.
Cái quy định của nó và chúng ta có dám áp dụng đối với nó hay không.
Thì hiện nay chúng tôi thấy là.
Ngay kể cả.
Cả cả những người nước ngoài.
Người ta cũng thấy rằng mình xử lý.
Không dám mạnh dạn xử lý.
Những quy định của pháp luật.
Đã cho chúng ta làm.
Vâng, vậy thì nếu mà chúng ta đang còn nhẹ tay không.
Không dám đấy, không dám nổ súng. Vậy thì theo ông thì chúng ta có nên tăng thêm một cái.
Một số cái thẩm quyền nào khác hay không?
Hiện nay về thẩm quyền.
Luật xử lý vi phạm hành chính.
Rồi trong luật quản lý sử dụng vũ khí.
Thì đã quy định hết.
Các thẩm quyền rồi.
Từ đồng chí cảnh sát.
Rồi cảnh sát khu vực, tóm lại từng đồng chí khi thực hiện nhiệm vụ.
Cho đến khi chúng ta thực hiện nhiệm vụ một tập thể.
Thì thẩm quyền trong đấy đã quy định hết rồi.
Chứ không phải là.
Không quy định thẩm quyền.
Tôi khẳng định tôi biên tập cái luật này.
Thì cái luật này chúng tôi đã nhìn hết.
Về phương diện thẩm quyền.
Cho như vậy áp dụng tối đa rồi.
Thế còn những cái trường hợp mà.
Cái thẩm quyền tôi nói ví dụ như công an.
Bán chính quy ở xã chẳng hạn.
Thì rõ ràng cái câu chuyện đó họ không hiểu.
Pháp luật bằng công an chính quy.
Họ không được đào tạo quản lý sử dụng.
Bằng công an chính quy.
Thì đối với trường hợp đấy chúng tôi chỉ cho sử dụng.
Là công cụ hỗ trợ.
Mà không cho phép cái đội ngũ đấy.
Là sử dụng vũ khí.
Bởi vì động đến vũ khí nó.
Sẽ là rất nguy hiểm.
Cho nên là cái câu chuyện bàn về thẩm quyền.
Ai được áp dụng biện pháp nào.
Thì nói thật khi làm một luật vũ khí.
Chúng tôi đã lường cơ bản hết.
Vâng ạ, vậy thì để làm giảm cái tình trạng chống người thi hành công vụ đang gia tăng rất đáng báo động hiện nay.
Thì theo ông chúng ta cần có thêm những cái biện pháp đồng bộ nào?
Ở rất là nhiều lĩnh vực.
Tôi nghĩ như lúc đầu mà tôi nêu ấy.
Là ở đây nó có hai nguyên nhân.
Nhìn từ hai phía.
Phía thứ nhất là người vi phạm.
Thì chúng ta phải tăng cường phát hiện.
Và xử lý.
Tôi rất đồng tình là trong dự thảo luật.
Xử lý vi phạm hành chính.
Sắp tới là bổ sung thêm cái việc xử phạt.
Thông qua cái việc chúng ta ghi hình ảnh.
Trên mạng xã hội.
Khi mà chúng ta có được những hình ảnh đó.
Chúng ta điều tra, chúng ta phát hiện ra, chúng ta.
Xử lý, tức là tăng cường cái biện pháp xử lý.
Và đồng thời với nó.
Thì rõ ràng câu chuyện ở đây.
Là chúng ta cũng phải.
Xem xét lại.
Là cái trách nhiệm.
Cái năng lực.
Của chính đội ngũ cán bộ công chức thực thi công vụ.
Bởi vì có phải.
Ai thi hành công vụ cũng bị chống lại không?
Thế bây giờ chúng ta.
So sánh hai cái người.
Thi hành công vụ.
Một người bị chống lại và một người không bị chống lại.
Thì rõ ràng ở đây đâu đó.
Chứ tôi không dám nói tất cả.
Thì đâu đó cũng có trường hợp.
Là chính người thi hành công vụ của chúng ta là không chuẩn.
Cho nên nó tạo cái phản ứng.
Tâm lý của xã hội.
Đặc biệt là khi.
Người thi hành công vụ mà sai.
Thì chắc chắn là sẽ đông người người ta nhảy vào, người ta ủng hộ cái việc.
Mà chống người thi hành công vụ.
Thì tôi cho rằng đây là.
Hai cái giải pháp nó đồng bộ như thế.
Mà chúng ta phải tổ chức thực thi.
Vâng, như vậy là chúng ta phải tổ chức cả hai phía.
Cả hai phía người dân và.
Đúng, chính xác.
lực lượng công an đúng không ạ
Vâng ạ, xin cảm ơn Thiếu tướng Nguyễn Mai Bộ.
Với những cái chia sẻ rất là cụ thể vừa rồi.
Và chúng ta hy vọng rằng với những cái giải pháp ông vừa nêu cũng như là những giải pháp.
Sắp tới của rất là nhiều bộ ban ngành khác thì chúng ta sẽ có thể làm giảm thiểu đi những cái mất mát, những hy sinh.
Không đáng có.
Đối với cái lực lượng thực thi công vụ đúng không ạ?
Tôi cho rằng cái việc này là rất cần thiết.
Các bạn phải xem tắc đường, mọi người tìm xem công an đâu.
Xảy ra vi phạm pháp luật mọi người tìm công an đâu?
Thì một cái câu chuyện bây giờ tất cả chúng ta.
Là phải ủng hộ.
Đội ngũ cán bộ chiến sĩ công an.
Họ thực thi những nhiệm vụ duy trì pháp luật.
Trật tự an toàn xã hội.
Thì duy trì bình yên cho chúng ta.
Mà đến bây giờ duy trì bình yên mà chúng ta lại còn chống lại người ta nữa thì còn.
Người ta còn làm gì cái việc đấy nữa.
Nên tôi cho rằng cái câu chuyện này chúng ta.
Rất cần phải đồng bộ các biện pháp để mà chúng ta.
Kéo giảm cái tình trạng này xuống.
Vâng ạ, một lần nữa cảm ơn đồng chí ạ.
Vâng, xin cảm ơn.
Chương trình An ninh toàn cảnh sẽ tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác.